chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đó là một số khuyến cáo của chuyên gia y tế thế giới tại Việt Nam đưa ra trong buổi tọa đàm với nội dung.
Phòng tránh dịch viêm phổi cấp do virus ncov được trường Đại học Y Hà Nội tổ chức vào chiều ngày hôm qua.
Buổi tọa đàm còn có các nhà khoa học, các giáo sư bác sĩ đầu ngành trong lĩnh vực y tế tham dự.
Đã có nhiều thông tin mới nhất mang tính khoa học chính xác và toàn diện về bệnh do virus corona.
Đã được các chuyên gia nêu trong tọa đàm nhằm giúp người dân hiểu đúng về phòng tránh dịch bệnh.
Như nhiều người lo lắng vật nuôi trong nhà sẽ lây bệnh do virus corona, nhưng chỉ có động vật hoang dã mới truyền bệnh.
Hay tin đồn về các phụ gia thực phẩm như nước tương, dầu gió có thể phòng bệnh là hoàn toàn sai.
Khẩu trang dùng để nhằm hạn chế sự phát tán của người bệnh, chứ không phải người khỏe dùng để tránh được bệnh.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Vào ngày hôm nay, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã điều động.
Tàu cảnh sát biển 2008 thuộc hải đội 112, hải đoàn 11 lên đường thực hiện nhiệm vụ tuần tra, kiểm tra, kiểm soát.
Duy trì thực thi pháp luật kết hợp với phòng chống ngăn chặn tình trạng xuất nhập cảnh trái phép tại khu vực biên giới biển giáp với Trung Quốc.
Cùng đi có các cán bộ thuộc Cục Hải quan thành phố Hải Phòng.
Tại khu vực biển nơi tàu hoạt động, tổ công tác đã tiến hành đến các tàu cá của ngư dân đang đánh bắt tại đây.
Để tiến hành thăm hỏi, cấp phát khẩu trang y tế.
Phát tờ rơi tuyên truyền về tác hại và cách phòng chống ncov một cách có hiệu quả.
Bên cạnh đó, tàu cảnh sát biển 2008 đã tăng cường nắm tình hình mặt biển.
Nhất là việc kiểm soát người dân Việt Nam có thể đi về nước bằng đường biển.
Kịp thời báo cáo và thực hiện các quy định về công tác phòng chống dịch.
Hoạt động trên của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã góp phần cùng các cấp, các ngành, các địa phương trong cả nước.
Ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh ncov một cách nhanh nhất.
bản chỉ đạo phòng chống dịch bệnh
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an cũng đã tăng cường kiểm tra tại các đơn vị trọng điểm.
Như là sân bay, cửa khẩu, một số địa phương có dịch để tiếp tục đẩy mạnh kế hoạch phòng chống dịch.
Hình ảnh mới nhất ghi lại tại sân bay Nội Bài.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh của Bộ Công an đã kiểm tra, thăm hỏi.
Và ghi nhận tinh thần làm việc nghiêm túc của cán bộ chiến sĩ làm việc tại đây.
Chúng tôi cũng thường xuyên làm tốt công tác tuyên truyền về những cái nguyên nhân.
Cái hậu quả cũng là cách thức.
Lây truyền bệnh của dịch corona này.
Cũng như bên cạnh đó thì chúng tôi cũng được trang bị những cái phương tiện, dụng cụ bảo hộ.
Như khẩu trang, gel chống rửa tay và găng tay y tế để có thể cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác.
Và bên cạnh công tác phòng chống dịch bệnh, chúng tôi vẫn phải hoàn thành tốt các nhiệm vụ.
Được giao trong công tác quản lý nhập cảnh xuất cảnh tại cửa khẩu.
Lượng mà của xuất nhập cảnh thì cũng đã phối hợp tốt với các lực lượng chức năng liên quan.
Như là y tế, biên phòng, quân đội, vân vân và các bộ ngành khác.
Để thực hiện tốt công tác kiểm dịch y tế ngay tại các cửa khẩu.
Cửa khẩu hàng không, cửa khẩu đường bộ, cửa khẩu đường sắt và đường thủy.
Thì cũng đã phối hợp lực lượng chức năng để làm tốt cái công tác kiểm dịch.
Ngay ban đầu khi mà những người đi từ vùng có dịch về Việt Nam.
Để chúng ta thực hiện công tác cách ly, phân loại cũng như là thực hiện đúng các quy trình do Bộ Y tế quy định.
Qua kiểm tra hai đơn vị Cảng hàng không quốc tế Nội Bài, Cục xuất nhập cảnh và Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Các đơn vị đều nêu ra một số khó khăn khi thực hiện nhiệm vụ.
Trong đó chủ yếu là thiếu trang thiết bị vật tư để phòng tránh dịch.
Với lực lượng công an thì rất là nhiều các lực lượng là phải làm việc trực tiếp tiếp xúc với người dân.
Hoặc làm việc ở những cái nơi mà tập trung đông người thì cũng có rất là nhiều nguy cơ, đặc biệt.
Ví dụ như lực lượng mà quản lý làm công tác xuất nhập cảnh ở sân bay đây.
Thì các đồng chí thấy là những người mà đầu tiên tiếp xúc với hành khách nhập cảnh về.
Thì trong đó có những người về từ vùng dịch thì là có.
Nguy cơ rất là cao thì bản thân các đơn vị cũng đã rất chủ động.
Trong việc trang bị thứ nhất là khẩu trang, rồi là nước sát khuẩn, rửa tay, rồi là găng tay.
Cho cán bộ làm trực tiếp và đồng thời là Cục Y tế cũng đã dưới sự chỉ đạo của ban chỉ đạo.
Thì Cục Y tế là đơn vị thường trực thì cũng đã dự trù cái kinh phí.
Đề nghị là Bộ sẽ hỗ trợ bổ sung cho công an các đơn vị địa phương.
Hiện nay đang có nhiều thông tin sai lệch trên mạng xã hội về dịch viêm phổi cấp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch của Bộ Công an cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường kiểm tra, phát hiện, ngăn chặn, xử lý các đối tượng tung tin thất thiệt.
Chủ động kế hoạch, phương án phòng chống, tham gia dập tắt dịch bệnh.
Và đảm bảo an ninh trật tự trong tình huống có dịch bệnh bùng phát tại nước ta.
Từ 7 đến 10 ngày nữa là đỉnh dịch viêm đường hô hấp cấp do virus nCoV ở Trung Quốc.
Chứ không phải tại Việt Nam.
Và đây chính là khẳng định của Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Trong cuộc họp cung cấp thông tin về dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Do Bộ Y tế tổ chức vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Và Thứ trưởng Bộ Y tế cũng nhấn mạnh tại Việt Nam còn quá sớm để nhận định về đỉnh dịch.
Theo đánh giá của Tổ chức Y tế Thế giới.
Việt Nam đang đi theo đúng hướng trong công tác điều trị phòng chống dịch bệnh ncov.
Biện pháp tiên quyết hiện nay là cách ly, khoanh vùng.
Dập dịch, không để dịch bệnh lây lan.
Trả lời câu hỏi về thời gian làm xét nghiệm cho một trường hợp mất bao lâu.
Người khỏi có tái nhiễm không.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết.
Với phương pháp xét nghiệm hiện nay.
Toàn bộ quy trình nhanh nhất từ 5,5 đến 9,8 giờ.
Người dương tính với virus ncov được chữa khỏi sẽ không tái nhiễm.
Hiện nay thì cái test kit của chúng ta ấy, thì chúng ta có rất là từ nhiều.
Nhiều nguồn. Báo cáo chí như vậy. Từ cái nguồn mà chúng ta xin được từ những cái gọi là hỗ trợ của.

đã bắt đầuesar khai thẳng cho nguyên tiệm ncov
diễn ra bởi sản phẩm ngo vĩnh trung

Nghiệm cái này. Vấn đề thứ hai ấy.
Là cái người bị nhiễm thì điều trị khỏi sau đó có tái nhiễm không?
Cũng rất may là cái người bị nhiễm thì lại không có tái nhiễm.
Nó có một cái miễn dịch.
Còn cái thời gian miễn dịch kéo dài đến bao lâu ấy.
Thì hiện nay người ta chưa nghiên cứu đầy đủ nhưng mà ta cũng nhận định là có thể đến 2 năm.
Về điều trị, Bộ Y tế chỉ đạo tất cả các bệnh viện trung ương chuẩn bị cho tình huống xấu nhất là dịch lan rộng.
Hiện các bệnh viện này cũng đã chuẩn bị 3.000 giường bệnh.
Các bệnh viện tại Hà Nội dự trữ 2.000 giường bệnh.
Vì vậy, Bộ Y tế chủ trương chưa cần xây dựng bệnh viện dã chiến mà sử dụng bệnh viện sẵn có.
Củng cố phác đồ điều trị, lực lượng y bác sĩ ở bệnh viện tuyến trung ương đã sẵn sàng ứng cứu các địa phương, trực tiếp xuống cơ sở cùng bệnh viện tuyến dưới xử lý điều trị bệnh nhân.
Ngày 8 tháng 2, Bộ Y tế sẽ tổ chức tập huấn 700 đầu cầu cơ sở y tế tới tận tuyến huyện về phác đồ điều trị với phương châm 4 tại chỗ.
Ban chỉ đạo quốc gia 2 ngày họp một lần, thực hiện đồng bộ các biện pháp hạn chế tối đa lây nhiễm virus corona.
Tỉnh Quảng Trị có 3 cửa khẩu quốc tế, một ngày có hàng ngàn lượt người dân qua lại thực hiện thủ tục xuất nhập cảnh.
Chính vì vậy mà nguy cơ dịch bệnh ncov có thể lây lan vào Quảng Trị là rất cao.
Và đứng trước thực trạng trên, các ngành chức năng đã và đang triển khai nhiều giải pháp để ngăn chặn, tăng cường tuyên truyền cho nhân dân nhận thức được nguy cơ lây lan cũng như là sự nguy hiểm của dịch bệnh.
Song người dân không hoang mang, hãy nâng cao ý thức tự phòng chống dịch một cách quyết liệt, hiệu quả.
Cửa khẩu quốc tế Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị, phía bên ngoài phòng làm thủ tục, các cảnh báo bằng ba thứ tiếng là tiếng Anh, Trung Quốc và tiếng Việt được treo, dán nhằm thông báo về sự nguy hiểm của virus corona.
Hành khách trước khi được cán bộ biên phòng làm thủ tục nhập cảnh đều phải khai báo y tế và được nhân viên kiểm dịch y tế tại cửa khẩu kiểm tra sức khỏe bằng máy đo thân nhiệt. Khi đảm bảo an toàn mới được nhập cảnh vào Việt Nam.
Sau khi nắm được cái thông tin cũng như được sự chỉ đạo của các cơ quan nghiệp vụ cấp trên.
Đến nay chúng tôi đã tạm dừng làm thủ tục nhập cảnh đối với công dân Trung Quốc và công dân các nước khi đến Việt Nam có quá cảnh qua Trung Quốc.
Đồng thời là phối hợp chặt chẽ với các lực lượng, đặc biệt là lực lượng kiểm dịch y tế ở cửa khẩu nhằm phân luồng và kiểm tra y tế đối với du khách khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Khẩu trang là trang bị bắt buộc phải sử dụng đối với cán bộ trực tiếp thực hiện nhiệm vụ tại các cửa khẩu trên địa bàn như biên phòng, hải quan, kiểm dịch y tế.
Hiện nay, các cửa khẩu đã được bố trí nhiều máy đo thân nhiệt từ xa.
Quảng Trị cũng có 31 du khách Trung Quốc, hai lưu học sinh ở Vũ Hán, Trung Quốc trở về đón Tết.
Những người này đều được kiểm soát chặt chẽ về tình trạng sức khỏe và mọi việc đang nằm trong tầm kiểm soát.
Để phòng chống những ảnh hưởng của dịch bệnh ncov cũng như đảm bảo sự an toàn cho công dân của cả hai nước Việt Nam, Trung Quốc.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã có công văn hỏa tốc yêu cầu Tổng công ty Đường sắt Việt Nam dừng chạy tàu khách liên vận quốc tế đi Trung Quốc và ngược lại.
Vào tối ngày hôm qua, chuyến tàu cuối đã khởi hành.
Từ ga Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Ga Gia Lâm, 8 giờ tối.
Thông tin về chuyến tàu liên vận hành khách Việt Nam Trung Quốc cuối cùng trước sự bùng phát của virus corona đã khiến dòng người đổ về ga mỗi lúc một đông.
Khẩu trang luôn thường trực và cùng với đó là những tâm trạng khác nhau.
Chúng tôi đến Việt Nam được 3 tuần rồi và hy vọng sẽ sớm được trở về nhà.
Mặc dù ở Trung Quốc hiện nay tình hình rất phức tạp, nhưng chúng tôi vẫn mong muốn được trở về nhà.
Hy vọng dịch bệnh sẽ sớm qua để chuyến tàu này lại được tiếp tục.
Chúng tôi lại có thể quay lại đất nước các bạn.
Trước diễn biến phức tạp của virus corona, ngành đường sắt đã thực hiện theo các khuyến cáo của Bộ Y tế trong công tác phòng ngừa dịch bệnh.
Toàn bộ hành khách Trung Quốc sẽ được phát khẩu trang miễn phí, tờ rơi hướng dẫn cách phòng bệnh.
Những hành động nhỏ bé nhưng ấm áp nghĩa tình trong cơn bão của dịch bệnh.
Tôi rất vui khi được hướng dẫn cũng như cung cấp các thiết bị cần thiết như khẩu trang.
Bảng hướng dẫn không chỉ ở đây mà cả Nha Trang, Đà Nẵng.
Tôi rất thích đi du lịch nhưng sẽ phải đợi tình hình dịch bệnh tiến triển thế nào mới tiếp tục các kế hoạch của mình.
Ngay từ khi thông tin về dịch bệnh do virus corona gây ra.
Ngành đường sắt giữa hai chính phủ Việt Nam Trung Quốc đã liên tiếp có những sự phối hợp trao đổi thông tin cần thiết.
Với phương châm tính mạng con người là trên hết và không gây ảnh hưởng lớn đến hợp tác kinh tế.
Năm hành khách Trung Quốc sẽ trở về quê hương trên chuyến tàu mang số hiệu.
Những lo lắng về sự lây lan của dịch bệnh tạm thời được gác lại.
Bởi họ luôn được bảo vệ bằng các biện pháp hữu hiệu nhất.

phun phòng dịch xung quanh khu vực đón khách của ga
các khu vực nhà ga cũng đã phối hợp được với trung tâm y tế dự phòng

các nhân viên đã được nắm mắt những kiến thức cơ bản về việc phòng chống dịch này
Cũng đã tích cực hướng dẫn cho người dân cách phòng ngừa dịch bệnh, phát tờ rơi hay là phát khẩu trang.
Những việc làm thể hiện tình cảm, tinh thần chung tay vì cộng đồng của người chiến sĩ công an nhân dân.
Dù trong bất cứ hoàn cảnh nào cũng luôn gần dân sát dân và sẵn sàng giúp đỡ nhân dân.